Thưa quý vị, trong những ngày vừa qua, người dân cả nước đã phải bàng hoàng và sửng sốt vì những thông tin và số liệu vừa được công bố tại buổi họp báo ngày 17 tháng 7 vừa qua.
Có liên quan tới những bất thường về điểm thi của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại tỉnh Hà Giang.
Và theo số liệu công bố, có tới 330 bài thi của 114 thí sinh đã được nâng điểm. Thậm chí có những thí sinh có tổng điểm cả ba môn thi được tăng khống lên đến 29,95 điểm.
Cũng theo công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo, thì người trực tiếp gây ra những sai phạm nghiêm trọng này là Phó phòng khảo thí và quản lý chất lượng của Bộ Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Thế nhưng dư luận thì tin rằng có nhiều hơn một người tham gia vào vụ bê bối này. Bên cạnh đó còn có những nghi vấn như liệu hiện tượng này.
Mới chỉ xảy ra năm nay hay đã có từ những năm trước? Và ngoài tỉnh Hà Giang thì tình trạng này có xảy ra ở những địa phương khác hay không?
Và điều quan trọng hơn cả, đó là vụ việc sai phạm này đang là một minh chứng cho thấy có sự tồn tại của những lỗ hổng trong kỳ thi được xem là nghiêm túc nhất trên cả nước.
Ngày 17 tháng 7, khi thông tin hơn 300 bài thi.
Của 144 thí sinh ở Hà Giang được nâng điểm, có những bài từ điểm liệt thành xuất sắc chính thức được công bố.
Cũng là lúc nhiều giọt nước mắt đã rơi xuống.
Với cái số điểm đấy thì nó nghĩ là điểm đề khó thì chắc là làm này là được rồi. Đấy.
Thế nhưng mà đến khi mà vào mà xem điểm thì các bạn cao vút nên là nó sốc luôn.
Những bạn em theo em đánh giá thì là học không tốt lắm thì điểm lại rất là cao.
Cao so với.
Với.
Trong cả nước.
Mà nếu mà để đạt được số điểm như thế thì phải cần một quá trình rèn luyện rất là khó khăn.
Mà theo em thấy thì các bạn đấy học thì không tốt lắm và thường cũng gọi là không học hành chăm chỉ lắm.
Mà số điểm cao như thế nên thực sự thì em.
Những khát vọng, nghị lực của biết bao học sinh nghèo mong thay đổi cuộc đời, số phận bằng con đường học hành.
Những giọt mồ hôi mặn mòi.
Của những ông bố bà mẹ.
Ngày đêm chắt chiu từng đồng bạc lẻ cho con ăn học.
Giọt nước mắt của những thầy cô tâm huyết.
Bật khóc thương học trò khi đề thi quá khó.
Tất cả sẽ chỉ là con số 0 tròn trĩnh nếu như 330 bài thi kia không được phát.

Mà nó còn ảnh hưởng đến cả cái hiệu ứng xã hội và cả những em sắp sửa thi sau này.
Và vấn đề tôi chỉ còn có trông chờ lại là cách giải quyết của chúng ta một cách thẳng thắn.
Một cách cương quyết như thế nào để cái vết xe đổ này nó không đổ tiếp trong những năm tới theo.
Sự cố ở Hà Giang là một nỗi buồn của ngành giáo dục.
Nhưng nếu nhìn ở khía cạnh tích cực, vụ việc này sẽ là cơ hội để ngành giáo dục nhìn ra những lỗ hổng, bất cập trong cách thức.
Thi cử hiện nay.
Từ đó, củng cố, sửa đổi để lấy lại niềm tin của xã hội.
Muốn có được niềm tin đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ phải trả lời sớm và thỏa đáng những câu hỏi lớn hiện nay.
Liệu một mình ông Vũ Trọng Lương, Phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng của một sở giáo dục và đào tạo.
Có thể thực hiện được hành vi gian lận một cách xuyên sẻ đến như vậy hay không?
Liệu có hay không một đường dây?
Điểm. Vậy những người đã chạy điểm sẽ bị xử lý như thế nào? Nếu một người, nếu quả thật là một người làm được như thế thì đúng là cần phải xem lại cái quy trình thi trắc nghiệm.
Bởi vì là quy trình ta gọi là chặt chẽ, công bằng và nghiêm túc.
Thế nhưng mà một người làm được cái sai một cách hệ thống 330 bài thi không phải là ít.
Thế mà thì vậy là quy trình của chúng ta.

Luận vẫn đang tiếp tục chờ đợi những hành động tiếp theo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trong việc xử lý các vi phạm nghiêm trọng tại Hà Giang nói riêng và vấn đề minh bạch, công bằng trong thi cử nói chung.
Bởi không chỉ ở Hà Giang, nhiều địa phương trên cả nước cũng có điểm thi rất bất thường.
Cần tiếp tục ra soát những nơi có dấu hiệu nghi ngờ, nghiêm trị những đối tượng có liên quan.

Trung học phổ thông quốc gia năm nay diễn ra đúng vào lúc những trận mưa lũ đổ xuống một số tỉnh miền núi phía Bắc, trong đó có Hà Giang, khiến nhân dân cả nước không khỏi xót xa.
Nhưng cũng chỉ không lâu sau đó, trận lũ thứ hai, trận lũ điểm số do chính con người gây nên đã khiến cho dư luận bàng hoàng, phẫn nộ và gây ra những thiệt hại gấp nhiều lần trận lũ trước.
Bởi ngoài công sức, tiền của, tâm huyết của hàng triệu người.
Thì nó còn cuốn đi thứ quan trọng hơn cả, đó là niềm tin trong dư luận về sự thành công của một kỳ thi được kỳ vọng là khởi đầu cho đổi mới của giáo dục nước nhà.
Thưa quý vị, sau vụ việc này, những sai phạm chắc chắn sẽ được đưa ra xử lý trước pháp luật, hậu quả cũng sẽ được khắc phục.
Tuy nhiên, qua vụ sai phạm này, có lẽ đã tới lúc chúng ta cần phải nhìn nhận lại và đánh giá kỹ càng hơn về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đây cũng là lúc mà Bộ Giáo dục và Đào tạo cần tham khảo ý kiến của các nhà chuyên môn, lắng nghe dư luận xã hội để đánh giá lại toàn diện về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2 trong 1 này.
Bởi thi cử là việc liên quan đến tương lai của mỗi con người nói riêng và tương lai của cả dân tộc nói chung.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia với mục tiêu vừa xét tốt nghiệp, vừa tuyển sinh đại học cao đẳng đã được thực hiện.

Mỗi năm, Bộ Giáo dục và Đào tạo lại có những thay đổi nhất định để giúp cho kỳ thi được tốt hơn.
Nhờ thế, phụ huynh, học sinh và các trường đã đỡ vất vả, tiết kiệm hơn là một điều không thể phủ nhận.
Thế nhưng những sai phạm trong công tác chấm thi ở Hà Giang đã gần như phủ định đánh giá trước đó của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về một kỳ thi an toàn.
Thì nó cũng không nặng nề lắm cho đa số học sinh. Nhưng mà khi dùng cái đấy làm kết quả thi xét tuyển vào đại học lại là câu chuyện hết sức phức tạp. Việc giao cho địa phương tổ chức thi, chấm thi là mấu chốt để xảy ra tiêu cực, gian lận, cho dù đã có sự phối hợp với các trường đại học và thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bởi không thể trông chờ vào đạo đức công vụ, vào sự liêm chính của cán bộ, giám thị ở địa phương khi bệnh thành tích còn quá nặng nề như hiện nay.
Cũng như tâm lý chạy theo những ngành nghề được coi là hot trong xã hội.
Có lẽ là.
Bộ dành nhiều công sức vào cái chuyện chấn chỉnh tiêu cực ở cái khâu thi, nhưng mà khâu chấm thi thì nó qua sự kiện này nó bộc lộ một số cái lỏng lẻo.
Và có lẽ cái nguyên nhân chính nhất ấy là nếu mà trước đây thi theo hình thức tự luận thì việc phải phân bài thi về cho các địa phương chấm là cái việc bắt buộc phải làm.
Bởi vì chấm tự luận mất rất nhiều thời gian và công sức.
Còn hiện nay thì phần lớn các bài thi đều thi theo hình thức trắc nghiệm.
Và cái việc chấm trắc nghiệm là dùng máy để mà chấm chứ không phải là con người chấm trực tiếp.
Thì theo tôi nghĩ lẽ ra nên chấm tập trung.
Thi thì có thể thi phân tán, nhưng thi xong tất cả các bài thi tập trung lại chấm ở một số trung tâm mà do bộ ủy quyền và có thể kiểm soát được chất lượng.
Chứ không phải là chia cho 63 địa phương tự chấm cho địa phương mình như hiện nay.
Chúng ta cũng biết là khoảng gần 30% số thí sinh mà dự thi Trung học phổ thông quốc gia không có nguyện vọng.
Để xét tuyển vào đại học.
Như vậy những thí sinh đó sẽ thi như trước đây.
Còn những cái thí sinh mà dự thi vào để lấy kết quả để xét tuyển vào đại học thì có thể là nó tiếp tục là do các trường đại học tổ chức.
Và vẫn với một cái tinh thần là một cái phòng thi cũng chỉ có 24 thí sinh và mỗi thí sinh có một cái mã đề riêng.
Và lúc đó thì có thể là các trường đại học cũng không cần cái sự tham gia của các trường phổ thông nữa.
Mà tự đứng ra để tổ chức cái coi thi và chấm thi.
Không thể phủ nhận được việc kết quả kỳ thi 2 trong 1 đã giảm áp lực, lãng phí cho xã hội rất nhiều.
Thế nhưng trước vụ việc gian lận tại Hà Giang, đã đến lúc chúng ta cần nhìn lại cách tổ chức kỳ thi này để có sự thay đổi phù hợp hơn.
Nếu không sẽ có thêm rất nhiều vụ việc như Hà Giang xuất hiện trong tương lai.